Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, tại các tỉnh thành Đông Bắc Bộ tiếp tục chịu sự chi phối của không khí lạnh suy yếu.
Nên thời tiết phổ biến chỉ có mưa vài nơi, ban ngày có nắng nhiều.
Sau đó từ ngày mùng 7, khi chịu tác động của hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Thì mưa rông trên khu vực có thể tăng lên ở diện giải rác.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực chưa có quá nhiều biến động.
Ngày đêm giao động từ 19 đến 31 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi.
Ban ngày có nắng nhiều.
Và cũng từ ngày mùng 7, khi chịu ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao.
Thì mưa rông lúc đêm và sáng sớm sẽ tăng lên về diện giải rác.
Nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng khá ổn định.
Cao nhất sẽ duy trì ở ngưỡng 28 ba mươi một độ.
Riêng khu Tây Bắc có thể cao hơn.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới, mưa cũng có xu hướng giảm nhanh.
Thời tiết chuyển thuận lợi hơn và cũng có nắng nhiều hơn.
Với nền nhiệt ngày đêm trên khu vực sẽ giao động từ 19 đến 30 độ.
Trời chỉ còn se lạnh về đêm và sáng.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Tại khu vực này vào ban ngày trời có nắng nhưng không quá gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất trong khoảng 31 ba mươi ba độ.
Sau đó khoảng từ ngày mùng 7, do ảnh hưởng của gió đông ở mực 5.000 m.
Thì các tỉnh thuộc Nam Trung Bộ có thể xuất hiện mưa rải rác vào đêm và sáng.
Đến với vùng cao Tây Nguyên.
Trong 3 ngày tới, do ảnh hưởng của rãnh xích đạo ở phía Nam.
Nên các tỉnh thuộc Nam Tây Nguyên tiếp tục có mưa rào.
Và rông nhiều nơi.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Mưa sẽ tăng hơn cường độ vào chiều tối và đêm.
Cần đề phòng khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh trong mưa rông.
Và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Do có mưa nên nhiệt độ ban ngày cũng không quá cao.
Nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, 3 ngày tới cũng có mưa rông nhiều nơi.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân nơi đây cũng cần đề phòng với hiện tượng ngập úng có thể xảy ra.
Nền nhiệt tại Nam Bộ cũng không có nhiều biến đổi.
ngày đêm giao động từ hai mươi bốn đến ba mươi ba độ
24 đến 33 độ.